Ngày 23 tháng 2 tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương và Đại sứ quán Nam Phi tại Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội thảo.
Xúc tiến thương mại và du lịch Việt Nam Nam Phi.
Hội thảo đã cung cấp những thông tin quan trọng về cơ hội hợp tác thương mại, du lịch và đầu tư khi kinh doanh.
Với thị trường Nam Phi nói riêng và thị trường các nước châu Phi nói chung cho các địa phương.
Các hiệp hội ngành hàng và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tại hội thảo, các nhà quản lý, các chuyên gia và doanh nghiệp đã trao đổi những giải pháp.
Tăng cường quan hệ quốc tế, thương mại và đầu tư, giới thiệu các dự án tiềm năng, chính sách thu hút đầu tư.
Của cả hai bên nhằm giúp nâng cao hiệu quả sự hợp tác đầu tư của doanh nghiệp Việt Nam và Nam Phi.
Ở các lĩnh vực trong thời gian tới.